Trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 3 năm 2019, tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Công nghệ Thông tin và Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Hiệp hội các nhà cung cấp công nghệ giáo dục Anh Quốc và công ty cổ phần mạng trực tuyến Việt Sinh.
Đồng tổ chức triển lãm công nghệ giáo dục quốc tế Best Việt Nam 2015.
Sự kiện là sự tiếp nối thành công của các sự kiện BETT London, BES châu Á tại Malaysia và BETT Dubai.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, thu hút gần 60 doanh nghiệp công nghệ giáo dục trong và ngoài nước tham gia.
Trong đó có 30 doanh nghiệp đến từ Anh Quốc, Israel, Singapore.
Chúng tôi sẽ cố gắng để đưa các chương trình giáo dục phù hợp và phối hợp với Việt Nam để nâng cao chất lượng hiệu quả đào tạo.
Hy vọng trong thời gian tới, lĩnh vực giáo dục của hai nước sẽ có sự phát triển tốt, đáp ứng được giáo dục 4.0.
Sự kiện là một trong các hoạt động của ngành giáo dục về đẩy mạnh hợp tác quốc tế, giới thiệu các giải pháp công nghệ tiên tiến.
Và công nghệ thông tin áp dụng trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Nhằm triển khai có hiệu quả quyết định số 117 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý và hỗ trợ các hoạt động dạy học và chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường năng lực tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.

sự kiện là một trong các hoạt động của ngành giáo dục về đẩy mạnh hợp tác quốc tế giới thiệu các giải pháp công nghệ tiên tiến
Và học ngoại ngữ, khởi nghiệp sáng tạo, STEAM và trải nghiệm các công nghệ.